tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong hai mươi bốn h qua

tàu lp bảy xuất phát ga hà nội lúc mười tám h mười năm đến ga hải phòng lúc hai mươi h năm mươi năm
chiều ngược lại tàu hp hai xuất phát ga hải phòng lúc mười tám h bốn mươi năm

Ngày 25 tháng 3 năm 2022.
Thêm đôi tàu LP7, HP2 vào các ngày thứ 6, thứ 7 và Chủ nhật hàng tuần. Tàu LP7 xuất phát ga Hà Nội lúc 18 giờ 15 phút đến ga Hải Phòng lúc 20 giờ 55 phút. Chiều ngược lại, tàu HP2 xuất phát ga Hải Phòng lúc 18 giờ 40 phút đến ga Hà Nội lúc 21 giờ 6 phút. Các tuyến đường sắt chạy thêm này phục vụ hành khách dịp cuối tuần, nhận vận chuyển cả xe máy, vật nuôi. Đại diện Cục Quản lý Lao động nước ngoài cho biết, theo số liệu thống kê, đến ngày 15 tháng 3 năm 2022, tổng số lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng là 2.026 người, trong đó 198 lao động nữ. Số liệu cụ thể lao động xuất cảnh của một số thị trường như sau: Nhật Bản là 451 lao động, Singapore là 363 lao động, Hàn Quốc là 325 lao động, Đài Loan Trung Quốc.
248 lao động, Hungary là 99 lao động. Theo thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bắc Giang, năm 2022, tỉnh Bắc Giang tiếp tục duy trì diện tích vùng trồng vải 28.300 ha, sản lượng ước đạt khoảng trên 160.000 tấn. Thời gian thu hoạch vải thiều sớm từ 20 tháng 5 đến 20 tháng 6, chính vụ dự kiến ngày 10 tháng 6 đến ngày 20 tháng 7 năm 2022. Thống kê bước đầu của cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau, từ đầu năm đến nay đã có hơn 4.300 hộ nuôi có cua bị bệnh, với diện tích trên 13.100 hecta, mức độ thiệt hại bình quân khoảng 52%. Thực trạng cua chết hàng loạt không chỉ xảy ra ở huyện Nam Căn mà còn được ghi nhận tại các huyện Đầm Dơi, Ngọc Hiển của tỉnh Cà Mau. Thưa quý vị, trong mùa dịch bệnh Covid-19 như thế này, việc bán hàng trên mạng ngày càng trở thành
thời gian thu hoạch vải thiều sớm từ hai mươi tháng năm đến hai mươi tháng sáu
chính vụ dự kiến ngày mười tháng sáu đến hai mươi tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai